Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng giao cho các sở ban ngành khẩn trương tìm giải pháp hỗ trợ để doanh nghiệp ổn định sản xuất.
Liên quan đến vấn đề thiếu lao động, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các doanh nghiệp đưa ra các tiêu chí tuyển dụng về số lượng.
Trình độ và nhu cầu, chủ động phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, các cơ sở đào tạo nghề.
Trung tâm giới thiệu việc làm để bổ sung nhân lực duy trì sản xuất, đồng thời yêu cầu Sở Tài nguyên Môi trường.
Sở Xây dựng hướng dẫn đẩy nhanh việc hoàn tất thủ tục về đánh giá tác động môi trường để doanh nghiệp sớm triển khai các hạng mục đầu tư.